Liên quan đến vụ cướp tiệm vàng xảy ra vào ngày 23 tháng 9 tại tiệm vàng Kim Khoa ở số 2364 Đại lộ Hùng Vương, phường Ba Ngòi, thành phố Cam Ranh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy tìm các vật chứng có liên quan gồm.
Chiếc xe máy nhãn hiệu Yamaha kiểu dáng xe Sirius hoặc Taros biển kiểm soát 79N143402 chưa xác định được số khung số máy, màu sơn đỏ đen.
Đây là phương tiện mà hai nghi can đã sử dụng tham gia giao thông trước, trong và sau khi gây án.
Và 140 chiếc nhẫn, bông tai, dây chuyền các loại có cùng kiểu dáng, chất liệu, trọng lượng và đặc điểm màu sắc như 12 kiểu mẫu nhẫn, bông tai, dây chuyền.
Đây là số tài sản mà hai đối tượng đã cướp được tại tiệm vàng Kim Khoa vào lúc 17 h 25 phút ngày 23 tháng 9 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đề nghị cơ quan đơn vị và cá nhân nếu phát hiện những vật chứng hoặc có thông tin về người đang giữ.
Những vật chứng nói trên thì báo về cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa, số 80 Trần Phú, Nha Trang hoặc số điện thoại 0983 379 786, gặp điều tra viên Mai Lê Thắng, số điện thoại 0363 762 578, gặp điều tra viên Phạm Khánh Toàn.